Về đường hô hấp. Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng miền trên cả nước chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ở phần sau của chương trình. Còn ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã hoàn tất bản kết luận điều tra chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can là cán bộ của Trường Đại học Đông Đô về hành vi giả mạo trong công tác. Quá trình điều tra, cơ quan an ninh đã xác định Trường Đại học Đông Đô đã cấp 193 bằng cử nhân ngành ngôn ngữ tiếng Anh cho các cá nhân không qua tuyển sinh đào tạo hoặc là chưa đủ điều kiện để được cấp bằng. Trong vụ án này, Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Viện trưởng Viện Đào tạo Phát triển Công nghệ 4.0 và đồng phạm đã lợi dụng những sơ hở và thiếu sót trong công tác quản lý việc tuyển sinh đào tạo cấp bằng.
Đối với hệ văn bằng hai, lợi dụng chính sách tự chủ giáo dục đại học để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Các bị can gồm Dương Văn Hòa, nguyên hiệu trưởng, Trần Kim Oanh, nguyên phó hiệu trưởng kiêm phó viện trưởng Viện Đào tạo liên tục, Lê Ngọc Hà, phó hiệu trưởng, Trần Ngọc Quang, phó trưởng phòng quản lý và đào tạo quản lý sinh viên.
Phạm Vân Thùy, Lê Thị Thanh Tâm cùng là cán bộ, Nguyễn Thị Huệ, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Nguyễn Thị Ngọc Thái, nguyên cán bộ, Ngô Quang Hiển và Lê Thị Lương, nguyên là cán bộ trường Đại học Đông Đô về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định đối tượng chủ mưu trong vụ án là Trần Khắc Hùng.
Từ tháng 4 năm 2017, Hùng đã chỉ đạo Trần Kim Oanh và Dương Văn Hòa ký thông báo tuyển sinh văn bằng hai tiếng Anh gửi các cơ sở và cá nhân, đồng thời ký hợp đồng hỗ trợ tuyển sinh đào tạo văn bằng hai tiếng Anh với 15 cơ sở đào tạo.
Trong đó có 12 cơ sở đã tuyển sinh được 3.527 học viên, nộp cho trường Đại học Đông Đô tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Ngoài các lần hợp thức hồ sơ tài liệu để cấp bằng giả cho 118 cá nhân, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an còn xác định.
Trường Đại học Đông Đô đã cấp 193 bằng cử nhân ngành ngôn ngữ tiếng Anh giả cho các cá nhân không qua tuyển sinh đào tạo hoặc chưa đủ điều kiện cấp bằng.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu và chứng cứ thu thập, sau khi xem xét khách quan và toàn diện, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã có đủ căn cứ kết luận hành vi phạm tội của các bị can.
Công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận chuyển viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố 4 đối tượng gồm Mai Văn Hào chú tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Thái Hùng chú tại tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Trung Hậu chú tại tỉnh Kiên Giang và Vũ Văn Thượng chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an huyện Thống Nhất xác định nhóm đối tượng này đều nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, các đối tượng đã bàn bạc với nhau mua các dụng cụ chuyên dùng để cắt phá khóa.
Sau đó hàng đêm rủ nhau thuê xe taxi hoặc là ô tô tự lái tìm đến nhà dân sơ hở để cắt phá khóa đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong một thời gian ngắn đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, thành phố Vũng Tàu và một số tỉnh Tây Nguyên, lấy trộm gần 20 xe máy đắt tiền.
Manh động hơn nữa, nhóm đối tượng này còn trang bị cả dao và mã tấu để chống trả người dân khi bị phát hiện truy đuổi.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với quần chúng nhân dân thì camera an ninh được xem là tai mắt của lực lượng công an, phát huy hiệu quả giám sát các hoạt động ở các khu vực phức tạp về an ninh trật tự.
Đến nay, 22 trên 22 xã thị trấn tại huyện Thạch Hà được phủ kín camera an ninh, trở thành cánh tay nối dài, giúp cho lực lượng công an trên toàn huyện Thạch Hà của tỉnh Hà Tĩnh khám phá kịp thời các vụ phạm pháp hình sự và quản lý tốt địa bàn dân cư.
Xã Tân Lâm Hương là đơn vị hành chính mới được sát nhập từ ba xã Thạch Tân, Thạch Lâm, Thạch Hương, là địa bàn rộng với 17.000 nhân khẩu, nằm ở phụ cận thành phố Hà Tĩnh, có tuyến đường tránh quốc lộ 1A đi qua nên tình hình an ninh trật tự khá phức tạp.
Từ tháng 3 năm 2020 đến nay, từ huy động đóng góp của nhân dân, các doanh nghiệp tài trợ, xã đã đầu tư lắp mới 31 camera giám sát an ninh với tổng kinh phí gần 200 triệu đồng.
Từ khi đưa camera vào sử dụng đến nay, lực lượng công an xã đã làm rõ được 33 vụ, 51 đối tượng, trong đó 5 vụ, 5 đối tượng có hành vi đổ rác thải không đúng nơi quy định. Phát hiện điều tra khởi tố 2 vụ, 4 đối tượng cướp giật tài sản, điều tra làm rõ 6 vụ, 6 đối tượng trộm cắp tài sản, 20 vụ việc liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Từ hình ảnh camera đã chấn chỉnh nhắc nhở hàng trăm người dân vi phạm khi tham gia giao thông, giúp đỡ nhân dân trích xuất hình ảnh truy tìm tài sản bị thất lạc, tìm kiếm người thân đi lạc, theo dõi truy tìm các đối tượng hoạt động trộm cắp tài sản trên địa bàn và các địa bàn khác di chuyển qua.
từ hình ảnh camera đã chấn chỉnh nhắc nhở hàng trăm người dân vi phạm khi tham gia giao thông giúp đỡ nhân dân trích xuất hình ảnh truy tìm các đối tượng hoạt động trông cắp tài sản trên địa bàn và các địa bàn khác di chuyển qua
Nội dung bài viết đề cập đến việc thời gian vừa qua một số tổ chức và cá nhân luôn tìm cách sử dụng vấn đề tôn giáo để chống phá Việt Nam về dân chủ nhân quyền.
Luận điệu mà họ đưa ra là vu cáo Việt Nam đàn áp tôn giáo, vi phạm quyền tự do tôn giáo của người dân, đòi tách tôn giáo khỏi sự quản lý của nhà nước, yêu cầu chính quyền không kiểm soát kiểm duyệt các tôn giáo, cho phép tôn giáo được tự do hoạt động.
Bài viết cũng nêu rõ tại Việt Nam, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân được đảm bảo.
Đảng, Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về tôn giáo, trong đó đều khẳng định tín ngưỡng, tôn giáo là nhu cầu tinh thần của một bộ phận nhân dân.
Đồng bào các tôn giáo là một bộ phận của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, quyền sinh hoạt tôn giáo bình thường theo đúng pháp luật.
Các tôn giáo hoạt động trong khuôn khổ pháp luật, bình đẳng trước pháp luật.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề đó là ngân hàng phải cung cấp thông tin tài khoản bán hàng online, hết cửa trốn thuế.
Nội dung bài viết có đề cập đến việc Nghị định 126/2020 có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới đây, cụ thể hóa một số điều của Luật Quản lý thuế có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Được cho một hàng rào kỹ thuật hữu hiệu để truy thu thuế các cá nhân tổ chức có các nguồn thu từ Facebook, Google, YouTube.
Theo đó, thì các ngân hàng phải cung cấp thông tin số tài khoản theo mã số thuế của người nộp thuế cho cơ quan quản lý thuế.
Bên cạnh đó thì các ngân hàng có trách nhiệm khấu trừ, nộp thay nghĩa vụ thuế của tổ chức cá nhân ở nước ngoài kinh doanh thương mại điện tử có phát sinh thu nhập từ Việt Nam.
với vấn đề an ninh an toàn hàng không huấn lệnh của kiểm soát không lưu được đánh giá là mệnh lệnh tối thượng mà các phi công buộc phải tuân thủ nghiêm ngặt
Trên các đoàn tàu khách thống nhất, tàu khu đoạn do công ty quản lý. Thưa quý vị, tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đường thủy cho lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tham gia lớp tập huấn, các học viên sẽ được tập huấn những nội dung quan trọng về công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên đường thủy, kỹ thuật, kỹ năng bơi cứu nạn và cách đưa dìu nạn nhân vào bờ, các kỹ năng cứu người bị nạn trên đường thủy, phương pháp sơ cấp cứu người bị đuối nước khi chưa có nhân viên y tế.
Từ lớp huấn luyện, các học viên sẽ vận dụng tốt nhất những kiến thức, kỹ năng được trang bị đi vào thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc. Được biết, lớp tập huấn sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh cài đặt ứng dụng, mỗi hộ gia đình được hướng dẫn và tự thực hiện việc phân loại rác, sau đó là được tích điểm từ việc phân loại rác để đổi quà. Và đây là một hoạt động quen thuộc mỗi thứ bảy hàng tuần.